Theo kế hoạch, từ năm 2018 cho đến năm 2020, Hà Nội sẽ triển khai mô hình hệ thống cảnh báo nhanh về an toàn thực phẩm.
Hệ thống đã phân ra 3 cấp: thành phố, quận, huyện, thị xã và xã, phường, thị trấn.
Các điểm sẽ tiếp nhận xử lý thông tin, đưa ra các biện pháp quản lý cảnh báo về an toàn thực phẩm trên địa bàn, từ đó đưa ra các biện pháp cảnh báo cho cộng đồng. Tại các điểm cảnh báo an toàn thực phẩm, các thông tin về.
Các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm trên địa bàn, ý thức thực hành của người sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm, ngộ độc thực phẩm, bệnh truyền qua thực phẩm và các tình huống khác phát sinh từ thực phẩm gây hại tới sức khỏe con người sẽ được tiếp nhận để xử lý khi đã xác định quy mô, thành lập ngay các đoàn kiểm tra, xác minh nguồn thông tin.
Điều tra xử lý về ngộ độc thực phẩm, bệnh lây truyền qua thực phẩm, kiểm tra giám sát an toàn thực phẩm trong sản xuất kinh doanh thực phẩm theo phân cấp, kiểm tra hậu kiểm chất lượng an toàn thực phẩm.